Thưa quý vị, do không có công việc ổn định và nghiện chơi game, Hoàng Thanh Hùng.
Trú tại thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên đã giả danh nhân viên ngân hàng đi tư vấn.
Hỗ trợ làm thủ tục, hồ sơ vay vốn để lừa đảo, chiếm đoạt hơn 8 tỷ đồng.
Đối tượng này vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Hùng in khoảng 150 biển quảng cáo với nội dung hỗ trợ vay vốn ngân hàng.
Rồi treo khắp các khu dân cư trên địa bàn các tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Cạn.
Khoảng tháng 5 năm nay, Hùng nhận được cuộc gọi từ một người dân trú tại huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Nhờ hỗ trợ làm thủ tục vay vốn. Sau đó Hùng đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí mở hồ sơ.
Phí thẩm định, thậm chí cả phí che đậy tài sản để yêu cầu anh này chuyển số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Vào các tài khoản ngân hàng do Hùng cung cấp. Toàn bộ số tiền được chuyển vào 10 tài khoản ngân hàng.
Trong các game bài đổi thường và hai tài khoản ngân hàng rác mua trên mạng xã hội.
Ngoài mục đích nạp tiền chơi game, đối tượng sẽ quy đổi và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của mình để tiêu xài.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử ba bị cáo cùng trú tại quận Sơn Trà và Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Gồm Hồ Thị Nga, Hồ Thị Bích Thủy và Hồ Thị Bích Hằng cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng nói là cả ba bị cáo là chị em ruột.
Theo cáo trạng.
Sau nhiều lần cầm cố vàng thật tại tiệm cầm đồ Kim Quyên được chủ tiệm tin tưởng nên Thủy nảy sinh ý định lừa đảo.
Sau đó Thủy lên mạng mua trang sức giá rẻ có khắc các ký hiệu y hệt thương hiệu vàng thật.
Và mang đến tiệm cầm đồ Kim Quyên để cầm cố, lấy số tiền tương đương 80 đến 90% giá trị trang sức kim loại quý thật.
Thấy dễ dàng, Thủy rủ thêm Nga và Hằng là chị em ruột của mình cùng tham gia lừa đảo.
Từ tháng 3 năm 2021 cho đến tháng 7 năm 2021.
Ba đối tượng đã 42 lần dùng trang sức không phải là vàng thật, cầm cố rồi chiếm đoạt tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Thị Bích Thủy 15 năm tù, Hồ Thị Bích Hằng 11 năm tù và Hồ Thị Nga 5 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, ăn theo sự kiện hãng Apple ra mắt iPhone 15.
Dịch vụ nhận đặt cọc trước để mua sản phẩm công nghệ này đã rầm rộ trên Facebook.
Cũng từ đó.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng độ nóng của iPhone 15 để nhận tiền cọc lừa đảo khách hàng. Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Chỉ cần tìm kiếm từ khóa đặt cọc iPhone 15 trên Facebook sẽ xuất hiện hàng loạt kết quả giao bán iPhone.
Cơ hội này, các đối tượng đã đăng tải các bài viết quảng cáo bán iPhone 15 với chương trình khuyến mãi hấp dẫn, đề nghị người mua đặt cọc tiền. Khi người mua đồng ý, các đối tượng yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân như tên, địa chỉ, số điện thoại, số căn cước công dân, thông tin tài khoản ngân hàng.
Người đặt mua iPhone không chỉ bị thiệt hại về tài sản mà còn bị rò rỉ thông tin cá nhân.
Tiềm ẩn nguy cơ bị kẻ xấu lợi dụng để mua bán thông tin cá nhân, chiếm đoạt tài khoản ngân hàng, vay tiền qua các app online.
Hiện nay ở trên Facebook ấy, thì có rất là nhiều bài đăng nhận order máy iPhone 15 giá rẻ hơn rất là nhiều so với ở bên ngoài các cửa hàng lớn.
Thế là tôi cũng nhẹ dạ cả tin và tôi cũng đặt cọc 5 triệu cho bạn ấy để đặt iPhone 15 Pro Max bản 256GB. Thì sau khi tôi đặt cọc xong và tôi có xem được cái bài cảnh báo mới ở trên mạng, tôi cũng có nhắn tin lại cho bạn ấy để xem là bên phía bạn ấy có uy tín không. Thì sau khi
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khá nhiều người.
Đã nhẹ dạ cả tin để mà đặt cọc mua được cái chiếc iPhone 15.
Trong khi đây hoàn toàn là không phải là những cái đại lý của.
Hãng Apple tại Việt Nam, cũng như là những cái trang web này nó cũng không hề có một cái sự đảm bảo tín nhiệm nào.
Trong cái vấn đề là thực hiện cái việc mua bán trao đổi từ trước đó.
Nhưng rất là nhiều người vì những cái món hời nhất định, vì sự hứa hẹn của các đối tượng.
Mà đã thực hiện việc là trao số tiền đặt cọc của mình cho các đối tượng này.
Người dân cần cẩn trọng khi quyết định đặt cọc mua mẫu iPhone mới ở thời điểm này.
Trước khi đặt mua, người dân nên tìm hiểu và chờ đợi thông tin chính thức từ hãng Apple.
Hoặc từ các đại lý phân phối của Apple tại Việt Nam.
Khi đặt mua mẫu iPhone 15 mới, người dân cần kiểm tra tính xác thực của trang website, email.
Tránh việc cung cấp quá nhiều thông tin cá nhân trên mạng.
Đây là cơ hội để các đối tượng tiếp tục lừa đảo những chiêu trò khác.
Đây là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với chế tài là phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc là phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm nếu số tiền chiếm đoạt từ 2 triệu đến 50 triệu đồng.
Còn nếu số tiền chiếm đoạt từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Thì hình phạt sẽ là phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Còn mức cao nhất của tội danh này là 20 năm tù hoặc là tù chung thân nếu số tiền chiếm đoạt từ 500 triệu đồng trở lên. Khi mà người dân đã quyết định mua một cái sản phẩm có giá trị như vậy thì cần phải tìm những cái đại lý có uy tín, cụ thể là những cái hãng điện thoại mà đã có uy tín lâu năm khi bán điện thoại, hoặc là những cái hãng.
nếu số tiền chiếm đoạt từ năm trăm linh triệu đồng trở lên
Tuy nhiên thì ở đây mới là những cái nơi mà có thể đảm bảo được cái uy tín về sản phẩm.
Cũng như là sự đảm bảo được về cái tính chất là giao dịch mua bán nó có thể là thành công.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác.
Và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn.
Và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Lào Cai vừa liên tiếp ngăn chặn xử lý 3 lô hàng gần 4 tấn thực phẩm bẩn vào địa bàn tỉnh.
Chiều ngày 19 tháng 9, tại khu vực phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, lực lượng công an đã phát hiện.
Một lô hàng gồm 520 kg trứng gà non đang trong quá trình tan đá, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng tại khu vực phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, lực lượng chức năng đã thực hiện khám lô hàng.
Gồm 10 thùng xốp bên trong chứa hơn 400 kg nầm lợn, toàn bộ hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 9, tại thị trấn Bát Xát, huyện Bát Xát, lực lượng chức năng đã thực hiện khám lô hàng.
Gồm 87 bao xác rắn, bên trong có chứa 2,03 tấn chân gà và 1,015 tấn thịt bò.
Tại thời điểm khám, toàn bộ lô hàng hóa trên đã bốc mùi hôi thối.
Số hàng này cũng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Là tỉnh đầu nguồn biên giới, An Giang có mạng lưới sông ngòi chằng chịt với nhiều tuyến đò khách ngang sông.
Lợi dụng đặc điểm này, các loại tội phạm kinh tế, buôn lậu gia tăng hoạt động. Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh An Giang phân công lực lượng bám địa bàn để nắm tình hình trên tuyến, địa bàn giáp ranh.

để nắm tình hình trên tuyến địa bàn sáp xanh tăng cường các biện pháp nghiệp vụ
kịp thời phát hiện bắt giữ các vụ vận chuyển hàng cấm
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh An Giang.
Đã phát hiện bắt giữ 17 vụ vi phạm pháp luật về trật tự quản lý kinh tế.
Tăng vật thu giữ trên 12.400 bao thuốc lá lậu, 21 bao đường cát.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh An Giang còn phối hợp với các. Em vô luôn đi. Rồi vô luôn.
Tổng kiểm tra trên 1.600 phương tiện vận chuyển trên 670.000 mét khối cát.
Phát hiện lập biên bản vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường thủy trên 850 phương tiện. Tăng cường công tác tuyên truyền.

Dự báo tình hình buôn lậu trong thời gian tới, nhất là mùa nước nổi, diễn biến phức tạp, địa hình vùng giáp biên rộng.
Vừa có đường bộ, vừa có đường sông là điều kiện thuận lợi cho các đối tượng buôn lậu lợi dụng để vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Thời gian tới, Công an tỉnh An Giang sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, phòng ngừa, đấu tranh với các hoạt động buôn lậu.
Thứ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Văn Sinh mới đây cho biết dự luật nhà ở sửa đổi sẽ nới tiêu chí.
Về cư trú, thu nhập giúp người dân dễ tiếp cận với nhà ở xã hội.
Thay vì ba tiêu chí xác định người được mua nhà ở xã hội là cư trú, thu nhập và diện tích nhà ở.
Thì dự thảo sửa đổi luật nhà ở sẽ bỏ yêu cầu về cư trú.
Tiêu chí về mức thu nhập cũng sẽ được nâng cao hơn.
Diện tích nhà ở nếu như trước đây quy định trung bình là phải dưới 10 m2 một người.
Thì có thể xem xét nâng lên 15 m hai.
Dự luật cũng tập trung nhóm chính sách dành quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội.
Ubnd cấp tỉnh có thể quyết định dành 20% quỹ đất trong dự án nhà thương mại.
Cũng như dành quỹ đất ở dự án độc lập để phát triển nhà ở xã hội.
Ngoài ra, chủ đầu tư tham gia sẽ được miễn tiền sử dụng đất, hưởng lợi nhuận 10%.
Được dành 20% diện tích đất thương mại dịch vụ đầu tư tiện ích.
Dịch vụ thương mại phục vụ cư dân tại khu vực dự án của mình.
Thưa quý vị, nếu không kiểm tra, giám sát tốt các vùng trồng.
Cơ sở đóng gói đã được cấp mã số sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín.
Của hàng nông sản Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Cũng như ảnh hưởng trực tiếp đến lợi ích kinh tế của người nông dân.
Thậm chí là còn có cả nguy cơ mất thị trường, không thể xuất khẩu được nữa cũng rất cao.
Nếu như thường xuyên có các vùng trồng, cơ sở đóng gói vi phạm quy định của nước nhập khẩu.
Mới đây, hơn 230 lô sầu riêng của Việt Nam từ 12 vùng trồng và 18 cơ sở đóng gói.
Đã vi phạm quy định kiểm dịch thực vật.
Do đó bị tạm ngừng xuất khẩu. Các cơ quan chức năng đã tiến hành điều tra nguyên nhân.
Đề xuất biện pháp khắc phục và nâng cao công tác quản lý.
Trong đó nhiều nhất là Tiền Giang có 15 mã số nhà đóng gói và vùng trồng.
Tiếp đó là Đắk Lắk 7 mã và thấp nhất là Vĩnh Long 2 mã.
Đây là câu chuyện rõ ràng cho thấy có sự quản lý lỏng lẻo về mã số vùng trồng.
Điều này dẫn đến nhiều hệ lụy trong vấn đề xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Người ta còn chưa.
Nghĩ đến cái xuất khẩu ấy thì người ta sẽ không nghĩ đến mã vùng trồng.
Không chú trọng đến cái vấn đề đấy nên là nó gây ra mọi cái ách tắc.
Làm cho mình không thể vượt trội được.
Thì là thương hiệu của mình nó sẽ không vươn được.
Hiện nay thì các loại sản phẩm trên thị trường thì có rất là nhiều.
Và một số bên cạnh đó thì không có cái mã vùng ấy.
Thế nên là nhiều sản phẩm rất là gây hoang mang cho người tiêu dùng.
Không biết là nó đến từ đâu và liệu là có an toàn hay không.
Vùng trồng được cấp mã.
Mã số phải đáp ứng các yêu cầu gồm nhận diện được vùng trồng.
Áp dụng thực hành nông nghiệp tốt.
Trong đó chú trọng đến công tác ghi chép nhật ký canh tác.
Theo dõi thường xuyên tình hình sinh vật gây hại.
Đảm bảo không có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Vượt ngưỡng cho phép theo quy định của nước nhập khẩu.
Việc cấp mã số vùng trồng và cơ sở đóng gói hiện nay.
Đang được triển khai thực hiện theo quy định của nước nhập khẩu.
Không đủ điều kiện xuất khẩu theo yêu cầu của nước nhập khẩu, do đó phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định của mã số vùng trồng để thuận lợi, an toàn trong xuất khẩu nông sản. Bên cạnh đó, cần đảm bảo truy xuất nguồn gốc của sản phẩm khi xuất khẩu qua nước ngoài, đảm bảo nông sản đưa vào quá trình lưu thông trên thị trường phải đúng nguồn gốc tại vùng trồng đó, tránh tình trạng trà trộn sản phẩm nơi khác vào vùng trồng đã được cấp mã số. Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong bản tin.

bên cạnh đó cần đảm bảo truy xuất nguồn gốc của sản phẩm

phải đúng nguồn gốc tại vùng trồng đó
tránh tình trạng tra trộn sản phẩm nơi khác vào vùng trồng đã được cấp mã số
tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế